Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, những sóng lạnh nhỏ ở phía Bắc vẫn tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Mặc dù cường độ của nó khá yếu nhưng nó cũng khiến cho rãnh mây rông qua khu vực Bắc Bộ tiếp tục hoạt động.
Và gây mưa rào và rông rải rác cho khắp các tỉnh miền Bắc.
Dự báo trong đêm nay, Bắc Bộ cục bộ vẫn có những điểm mưa với lượng mưa là trên 30 mm.
Trong cơn rông tiềm ẩn các nguy cơ về lốc xét và gió giật mạnh nên người dân vẫn cần hết sức lưu ý.
Sang ngày mai, nhiệt độ trong ngày trên toàn khu vực sẽ giao động từ 29 đến 32 độ.
Giải mây rông ở phía Bắc cũng tác động đến thời tiết các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ.
Là các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, khu vực này trời cũng khá nhiều mây, có mưa rào và rông.
Với thời gian có mưa chủ yếu về chiều tối, đêm và sáng.
Cục bộ có mưa rông mạnh kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc, xét, mưa đá và gió.

Nhiệt độ thấp nhất trên khu vực này trong đêm nay giao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Các nơi khác thuộc khu vực Trung Bộ, đêm nay và ngày mai có mưa rào và rông vài nơi.
Tập trung về chiều tối và đêm.
Còn các khoảng thời gian khác trong ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất trưa chiều ngày mai.
Phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Những cơn mưa rông được dự báo sẽ tiếp tục quay lại ở các tỉnh phía Nam trong đêm nay.
Và chiều tối ngày mai với diện mưa ở mức giải rác.
Ban ngày cả Nam Bộ và Tây Nguyên đều có nắng.
Cục bộ có nắng nóng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến từ 33 đến 36 độ.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai trên hầu khắp Biển Đông.
Bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, gió tiếp tục có hướng nam đến đông nam.
Với cường độ phổ biến ở mức cấp 3, cấp 4.
Thời tiết các vùng biển duy trì trạng thái ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng.
Nên thuận lợi cho tàu thuyền lưu thông.
Riêng vùng biển Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Khiến tầm nhìn xa giảm xuống 4 đến 10 km trong mưa.
Và trong cơn rông tiềm mẩn nguy cơ xảy ra lốc xoáy, gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.